chúng ta đang ở trong những giờ phút cuối cùng của năm hai nghìn mười tám
Một năm qua đi với bao kỷ niệm để ta nhớ mãi không quên.

chúng ta sắp bước sang năm hai nghìn mười chín

Chúng ta đã đạt được trong năm 2018 đối với từng lĩnh vực cơ bản.

Khu vực công nghiệp xây dựng, khu vực dịch vụ.

Bên cầu của nền kinh tế nó thể hiện qua cái tổng mức bán lẻ toàn xã hội.

Đóng góp 2,85 điểm phần trăm vào tốc độ tăng tổng giá trị tăng thêm của toàn nền kinh tế.

và là động lực chính của tăng trưởng ở mức tăng cao mười hai.
Đầu tư trực tiếp nước ngoài.

Trên cơ sở chất lượng tăng trưởng của năm 2018 và những cơ hội được mang đến từ hội nhập quốc tế.

Năm 2018 cũng là năm có nhiều hoạt động kinh tế đối ngoại đáng chú ý.

Về hợp tác kinh tế quốc tế trong kỷ nguyên 4.0.
CPTPP được Quốc hội thông qua, Việt Nam chính thức gia nhập với một cộng đồng kinh tế 500 triệu dân.

Đang đi đến những bước cuối cùng trước khi được ký kết.

Ngày 11 tháng 9 năm 2018, tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
WEF ASEAN, sự kiện đối ngoại quan trọng bậc nhất tại Việt Nam năm 2018.
8 nguyên thủ quốc gia, 50 vị bộ trưởng, 1.200 doanh nghiệp.
Trong đó có trên 900 doanh nghiệp hàng đầu thế giới từ các nền kinh tế lớn như Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc, ASEAN.

Và ASEAN cũng làm việc với rất nhiều các đối tác quốc tế để có thể xây dựng những hệ thống thương mại đa phương.
Những hệ thống đó cũng là cơ sở để thúc đẩy sự ổn định cũng như sự tăng trưởng của chúng ta.
Giúp chúng ta có thể đối đầu với các nguy cơ toàn cầu.

Tương tự tổ chức năm 2013.
Triệu lượt tương tác trên mạng xã hội.

Những con số nói lên sự thành công vang dội của sự kiện này.

Tháng 10 năm 2018.

Ngay khi hiệp định có hiệu lực.

Và Phòng Thương mại châu Âu tại Việt Nam đánh giá.

Trong khi kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang EU.

Cho tiến trình cải cách môi trường kinh doanh.

Mang cái tính toàn diện.

Những cái cải cách rất lớn.
Kể cả của hai phía nhưng trong đó có Việt Nam.

Trong một cái tổng thể của một cái môi trường.
Của nhà nước pháp quyền ở Việt Nam.

Có cái độ thu hút rất lớn.

ngày mười hai tháng mười một năm hai nghìn mười tám
Nghĩa là một năm sau khi Hiệp định Đối tác.

Phê chuẩn hiệp định này.

Và tăng cường bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.

Ngân hàng Thế giới dự báo.

Tăng trưởng 3,5% vào năm hai nghìn.
CPTPP thì đang mở ra.

Về căn bản là trở về bằng không.

Để chúng ta có thể tham gia.

Cũng rất quan trọng đối với việc.
Chúng ta thực hiện cái đa dạng hóa.
Thị trường để đảm bảo.
Sự phát triển tự chủ.

Không chỉ mở ra cơ hội xuất khẩu.

Đến với Việt Nam.
Và với loạt sự kiện tổng kết 30 năm.

Những nhược điểm, những bất cập.
Trong thu hút dòng vốn nước ngoài.

Về thu hút FDI theo hướng phù hợp hơn.

Phát triển kinh tế.

trong bức tranh kinh tế hai nghìn mười tám

Mặc dù luôn phải chịu thiên tai.

Đối với ngành nông nghiệp khi thiên tai.
Ra khốc liệt ở cả ba miền Bắc, Trung, Nam.
Tuy nhiên, bằng sự nỗ lực vươn lên.

kết thúc năm hai nghìn mười tám

Đây cũng là mức xuất khẩu nông sản.

Theo hướng chất lượng và giá trị gia tăng.
Sản xuất sạch, ứng dụng công nghệ cao.
Nông nghiệp hữu cơ được quan tâm phát triển.

Kiểm soát lạm phát, giải quyết việc làm.

Trên trường quốc tế.

Những hình ảnh người nông dân.

Cho thấy rằng sự trưởng thành về nhận thức.
Về tiếp thu khoa học công nghệ.

Cà phê và đồ gỗ.

Trong khi đó năm 2008.
Chỉ hai mặt hàng đạt kim ngạch 3 tỷ đô la.

Ở Đông Nam Á và đứng thứ 15 thế giới.
Xuất khẩu tới 180 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ.

Với sự tham gia vào.
Cuộc của cả hệ thống chính trị.
Người dân, bộ mặt nông thôn.

Tính đến thời điểm này.

đã đạt trên 130 triệu đồng.
Góp phần quan trọng vào xóa đói giảm nghèo.
Nâng cao đời sống của người dân vùng nông thôn.

Thì cơ bản chúng ta đã tiệm cận được.
Mục tiêu của cả giai đoạn 2016-2020.
Ví dụ như là số xã dưới 5 tiêu chí.
Đến thời điểm này chúng ta đã giảm được.

đến tháng sáu hai nghìn mười chín

Doanh nghiệp nông nghiệp đã tăng lên trên 7.

Công nghệ cao, phát triển thị trường.
Bên cạnh đó, với việc đẩy mạnh.

Trên cả nước, các mô hình ứng dụng.

Phát triển bền vững.

Giao thông vận tải có nhiều biến động.
Là lĩnh vực có mức chi phí đầu tư cao nhất.

Mời quý vị theo dõi tổng hợp sau đây của chúng tôi.

Nhiều dự án kết nối giao thông quan trọng.
Như cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.

Cầu Cao Lãnh của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.

Và tạo động lực cho kinh tế xã hội.
Đối với đường sắt.

Từ ga Cát Linh đến Yên Nghĩa.

Dự án nghiên cứu tiền khả thi đường sắt cao tốc Bắc Nam.
Đã hoàn thành và chờ Quốc hội thông qua. Một trong những điều tại sao chúng ta phải trình đó là cái dự án nó đòi hỏi là phải kết nối được, cuối cùng nó sẽ là kết nối được giữa khu Hà Nội với thành phố Hồ Chí Minh.
Dù chúng ta phát triển thì không thể là phát triển một lúc mà có thể cả một tuyến 1.000 trên 1.600 cây số. Do đó chúng ta sẽ phát triển theo phân kỳ từng cái đoạn.

Mà cung đoạn ưu tiên được xác định trên cơ sở nó.

Và nhu cầu vận tải của từng đoạn nó khác nhau.

Ngành hàng không tiếp tục tăng trưởng nóng.
Với sự xuất hiện của những hãng hàng không mới.
Như Bamboo Airlines cùng tham gia vào thị trường vận tải hàng không.

Đối với ngành hàng hải.
Tiếp tục có sự phát triển mạnh.
Với việc chính thức thông qua việc tăng phí dịch vụ cảng biển.

Của Việt Nam phát triển hơn nữa.
Việc nâng giá sẽ đảm bảo cho các doanh nghiệp cảng biển.

Chính là phát triển, đầu tư xây dựng phát triển cảng biển.

Cho nên là ngại.

Do mức đầu tư hạn hẹp chỉ 2% so với tổng mức đầu tư.
Cho hạ tầng giao thông vận tải.

Còn chứng kiến cuộc chiến Uber Grab.

Vấn đề đặt ra là định danh Uber Grab.

Theo yêu cầu của Thủ tướng.

Trong khi nhu cầu vốn cho phát triển hạ tầng giao thông.
Cần 1 triệu tỷ đồng.

Mới chỉ đáp ứng được 20%.

Mà ngành giao thông vận tải cần hướng tới.
Tuy nhiên, hàng loạt các công trình giao thông.
Trọng điểm xuống cấp chỉ trong thời gian ngắn.
Đưa vào hoạt động cho thấy chất lượng đường.
Chưa được như chi phí bỏ ra. Một cái điều mà nhiều người cũng thắc mắc là khi giải trình về cái chi phí xây dựng những cái tuyến đường ấy thì chúng ta vẫn thường nói rằng là ở Việt Nam thì cũng không phải là cái đơn giá xây dựng.
Cũng chỉ bằng mức trung bình của nhiều nước trên thế giới chứ không phải là mức thấp. Như vậy là chi phí thì chúng ta là ở cái mức là trung bình, tức là không thấp. Đấy, nhưng có một điều là chất lượng thì lại luôn luôn thấp. Năm 2018 cũng đánh dấu việc chuyển giao.
Của năm tổng công ty thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Gồm Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo